Trước tình hình mưa lớn trên diện rộng diễn biến phức tạp, tối qua Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Nam đã có công văn gửi tới các trường học trên địa bàn tỉnh cho phép học sinh toàn tỉnh được nghỉ học từ ngày 10 tháng 12 để bảo đảm an toàn cho học sinh.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Nam giao cho trưởng phòng giáo dục và đào tạo, hiệu trưởng các trường trung học phổ thông, phổ thông dân tộc nội trú, giám đốc trung tâm giáo dục thường xuyên tỉnh quyết định về các ngày nghỉ học tiếp theo tùy thuộc vào tình hình thời tiết ở mỗi địa phương.
Đồng thời các trường phải có kế hoạch dạy bù kịp thời ngay sau khi mưa lũ tan để bảo đảm chương trình năm học 2016.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết, hiện nay mực nước trên các sông đang lên nhanh và có khả năng đạt đỉnh ở mức báo động 2.
Dự báo trong thời gian tới trên địa bàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục có mưa to đến rất to nên các địa phương cần sẵn sàng tinh thần cho mọi trường hợp có thể xảy ra.